Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thời tiết trên khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn chịu sự tác động của hán lưu khối không khí biển có cường độ ổn định, nên nắng vẫn tiếp tục ngay từ sáng trên cả hai khu vực này.
Tuy nhiên, cường độ nắng có xu hướng giảm dần, vì thế nền nhiệt ở các tỉnh Tây Nguyên tăng lên mức cao là từ 31 cho đến 34 độ và Nam Bộ là từ 32 cho đến 35 độ.
Một số nơi ở khu vực miền Đông Nam Bộ vẫn có nắng nóng với mức nhiệt độ cao là trên 36 độ.
Trên biển, do không khí lạnh có cường độ suy yếu và lệch đông.
Nên ở vùng biển huyện đảo Hoàng Sa vẫn thịnh hành hướng gió đông đến đông nam với cường độ trung bình yếu khoảng cấp 3, cấp 4.
Còn trên vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc thổi cũng chỉ ở mức cấp 3.
Trên cả hai vùng biển này thời tiết tốt, trời nắng với tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, biển lặng.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.